Vào chiều ngày hôm qua mùng 4 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với các đối tượng là Lâm Nguyễn Công Khanh và Trần Đức Thắng cùng trú tại thành phố Long Xuyên để tiếp tục điều tra về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó vào chiều ngày 24 tháng 12, Phan Phước Hồ, trú tại phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên, trộm chiếc xe máy trên đường Võ Thị Sáu rồi đem đi cất giấu. Đến khoảng 19 giờ cùng ngày, Hồ giao chiếc xe trên cho Khanh đem đi tiêu thụ. Sau đó Khanh đem xe bán cho Thắng được 2,7 triệu đồng.
Sau khi bỏ trốn khỏi địa phương, đến ngày 28 tháng 12, Hồ đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội. Qua lời khai của Hồ, đến rạng sáng ngày 4 tháng 1 năm 2016, Công an thành phố Long Xuyên bắt giữ được Khanh và Thắng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Thắng, lực lượng công an thu hồi 3 xe máy cùng nhiều phụ tùng xe máy các loại.